Sau nhiều tháng vận hành thử nghiệm, các nhà khoa học đang đánh giá kết quả việc thí điểm cát biển trong thi công cao tốc.
Thủ tướng Chính phủ cũng yêu cầu kết luận rõ việc này để đề xuất nhân rộng.
Hiện chủ đầu tư cũng như các nhà thầu đã chuẩn bị sẵn sàng nhằm giải quyết cơn khát vật liệu san lấp.
Đoàn này được xây dựng trên vùng lúa tôm của huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Sau nhiều lần quan trắc, công trình đạt yêu cầu không tác động tới môi trường. Cho chất lượng công trình là tương đương với cát nước ngọt, tức là không có ảnh hưởng tiêu cực đến môi trường. Nếu mà nguồn cát biển được khơi thông về mặt pháp lý.
Nhà thầu là đã sẵn sàng để đưa cát biển về để thi công cho công trình. Nguồn cát biển có thể khai thác tốt thuộc vùng biển của hai tỉnh Trà Vinh và Sóc Trăng.
Hiện trữ lượng rất dồi dào.
Vấn đề là những trình tự thủ tục cấp phép khai thác các mỏ cát này.
Chúng tôi đang chỉ đạo các đơn vị thi công là khu vực Kiên Giang, khu vực Cà Mau là những cái khu vực mà nước lợ có cái môi trường độ mặn tương đồng để có thể áp dụng cát biển làm cái phần nền hạ của đường cao tốc, cũng như là làm một số cái tuyến nối ở khu vực nối vào đường cao tốc.
Mới đây, Bộ Tài nguyên và Môi trường đã có báo cáo Thủ tướng kết quả dự án khai thác cát biển đáp ứng nhu cầu san lấp đường cao tốc vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Một số kết quả cũng đã được chuyển giao.
Quan trọng để sớm đưa loạt vật liệu này vào phục vụ các công trình trọng điểm của khu vực và quốc gia.